Cách làm hay, sáng tạo nhằm huy động sự tham gia của người dân vào công tác phòng cháy chữa cháy. Các tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy, các điểm chữa cháy công cộng đã trở nên rất quen thuộc trong mỗi khu dân cư.
Và từ đó, ý thức, kỹ năng của người dân đã có chuyển biến rõ nét.
Phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy đi vào chiều sâu và thực chất.
Nội dung cụ thể sẽ có trong mục tiêu điểm tuần này.
Còn bây giờ là thông tin về các vụ cháy xảy ra trong những ngày vừa qua.
khoảng bốn h ba mươi phút
Giờ 30 phút ngày 7 tháng 8, hỏa hoạn bùng lên tại cửa hàng thời trang ở khu phố Thanh Hà, thị trấn Gò Dầu, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
10 xe cứu hỏa và hàng chục cán bộ chiến sĩ khẩn trương đến hiện trường dập lửa.
Thời điểm xảy ra cháy có 5 người mắc kẹt bên trong.
Thiệt hại đám cháy ước tính 10 tỷ đồng, một người tử vong, hai người bị thương.
Trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh, một chiếc xe tải chở hàng đang lưu thông trên đường bỗng nhiên bốc cháy dữ dội.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy kịp thời có mặt tiến hành chữa cháy.
Rất may vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Tài xế thoát ra ngoài an toàn nhưng toàn bộ số hàng hóa trên xe bị lửa thiêu rụi.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội vừa kết thúc phiên xét xử vụ cháy quán karaoke tại quận Cầu Giấy.
Làm ba chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Hội đồng xét xử cho rằng hành vi của các bị cáo gây nguy hiểm đến trật tự an toàn xã hội.
Dẫn đến sự hy sinh và mất mát cho gia đình ba chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Nên cần có bản án nghiêm khắc.
Do đó đã quyết định tuyên Phạm Duy Hùng mức án 10 năm tù về tội danh vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Thưa quý vị và các bạn, có thể thấy tình hình cháy nổ đang có diễn biến phức tạp tại nhiều địa phương.
Gây thiệt hại không chỉ về tài sản mà còn tính mạng con người.
Công tác phòng cháy chữa cháy không chỉ là nhiệm vụ của riêng lực lượng công an.
Sự tham gia của toàn dân có ý nghĩa vô cùng quan trọng để công tác phòng ngừa được duy trì hiệu quả từ trong mỗi hộ gia đình.
Mỗi người dân là một chiến sĩ phòng cháy chữa cháy.
Mục tiêu này đang được lực lượng công an tiếp tục thực hiện bằng nhiều việc làm cụ thể, sáng tạo.
Dạng sáng, tiệm giặt là này bất ngờ xảy ra hỏa hoạn.
Ông Nguyễn Hữu Nghĩa, tổ trưởng tổ liên gia phòng cháy chữa cháy tại khu phố.
6, phường Tân Hưng Thuận, quận 12, tp Hcm nhận được điện thoại kêu cứu từ chủ hộ gia đình.
Ngay lập tức, ông cùng các thành viên của tổ liên gia là các hộ gia đình trong cùng khu phố.
Huy động bình chữa cháy, dụng cụ phá rỡ đến hiện trường.
Trong đám cháy, 5 người mắc kẹt đã nhanh chóng được tổ liên gia hướng dẫn giải cứu.
Mọi người mỗi người mỗi chân mỗi tay là phụ giúp gia đình.
Trong lúc đó thì cũng hoang mang và bối rối, không biết xử lý sao thì đã có tổ chữa cháy liên gia.
Với mọi người xung quanh hàng xóm, hai anh chị hàng xóm kế bên hai bên nhà.
Qua hỗ trợ rồi giúp đỡ, dập tắt rồi dọn dẹp, di rời những tài sản còn trong nhà ra ngoài để cho nó an toàn.
Có đến 50% các vụ cháy xảy ra gần đây trên địa bàn tp Hcm.
Được người dân và các tổ liên gia kịp thời xử lý nên đã hạn chế được thương vong về người và tài sản.
Đặc biệt là ở những khu vực tập trung các ngõ, hẻm sâu.
Xe chữa cháy không thể tiếp cận.
Như thế này, người dân có thể chủ động sử dụng các phương tiện tại điểm chữa cháy công cộng để xử lý đám cháy.
Từ thành lập cái 15 tây tới bây giờ, tổ liên gia bây giờ là biết cách dùng bình, biết cách chữa cháy.
Tại vì bây giờ tổ liên gia, bây giờ tổ dân phố mình ai ai cũng không có sợ nữa, cháy nổ nữa.
Tại vì bây giờ có cháy nổ nghe tiếng chuông khỏ thì bắt đầu bồng lòng ai ai cũng xách bình chạy ra để chữa cháy.
Không chỉ là ý thức mà kỹ năng của người dân trong công tác phòng cháy chữa cháy cũng đã được nâng cao rõ rệt.
Nhiều vụ cháy nhà dân xảy ra, người dân mắc kẹt bên trong đã có thể xử trí kịp thời, đúng theo hướng dẫn của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thoát nạn an toàn.
Nên đi học những cái lớp tập huấn của ngoài phường xã cơ sở để cho mình có kinh nghiệm xử lý những đám cháy.
Phải để lô ra, phải để lối thoát hiểm, phòng đến những cái trường hợp mà bất ngờ mình còn có chỗ để mà thoát ra.
Tháng đầu năm, cả nước xảy ra 881 vụ cháy, làm chết 45 người, bị thương 43 người.
Trong đó cháy tập trung chủ yếu trong khu vực dân cư, nhà dân, nhà ở kết hợp kinh doanh.
Đặc biệt có nhiều vụ cháy gây thiệt hại nghiêm trọng về người, khiến nhiều người trong cùng một gia đình tử vong.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng cơ sở, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tập trung tuyên truyền hướng dẫn cho người dân bảo đảm an toàn trong sinh hoạt kinh doanh.
Xác định không phải là việc ngày một ngày hai, sự chuyển biến trong ý thức của người dân cần rất nhiều nỗ lực.
Chúng tôi đã được quán triệt, triển khai và thực hiện. Và đến giờ phút này thì cơ bản những cái điểm chốt chính của chúng tôi đã hoàn thành và xong.
Chúng tôi và thay mặt cho nhân dân tổ dân phố, chúng tôi đã tiếp nhận những cái điểm mà được tập kết tất cả những cái dụng cụ phương tiện phòng cháy chữa cháy, tăng cường cái sự cảnh giác đối với công tác phòng cháy chữa cháy hơn nữa.
Có số lượng ngõ ngách là khoảng hơn 800 ngõ thì chiếm khoảng 80% ở các ngõ phố mà xe chữa cháy không thể cận được.
Trước cái tình hình đó thì công an quận có tham mưu cho quận ủy ban dân quận là tổ chức là tuyên truyền vận động đến các hộ dân.
Trên các tuyến phố, các hộ dân trong các nhà tập thể là tự trang bị tối thiểu mỗi gia đình một bình chữa cháy.
Cái thứ hai là cũng giao cho Ủy ban nhân dân các phường tổ chức khảo sát, điều tra cơ bản các cái ngõ ngách mà xe chữa cháy không tiếp cận được, lắp đặt các cái điểm chữa cháy công cộng.
Đến thời điểm hiện tại thì quận Hoàn Kiếm có khoảng 1.000 điểm chữa cháy công cộng phủ khắp các ngõ ngách trên địa bàn quận.
Không chỉ tại các đô thị, thành phố lớn, nhiều địa bàn vùng sâu vùng xa, người dân còn khó khăn.
Lực lượng công an cơ sở cũng đã bám sát địa bàn, vừa tuyên truyền, vừa hỗ trợ một cách thiết thực, để mỗi hộ dân đều có thể trang bị một bình chữa cháy trong gia đình. Mỗi thôn bản đều có những điểm chữa cháy công cộng. Là chúng tôi cũng đã tổ chức tuyên truyền đầy đủ 7 trên 7 thôn, đều các thôn đều chúng tôi đều xuống.

hôm xảy ra đống cháy thì tôi đang sửa xa ở nhà lúc mà ngày bà cong tri hô thì cũng sáng mình chữa cháy trong nhà là tôi cầm theo và chạy đến nơi thực hiện các bước như bây giờ bệnh công an đã tiên tri
Hôm mà xảy ra đám cháy thì tôi đang sửa xe ở nhà.
Lúc mà nghe bà con tri hô thì cũng sẵn bình bình chữa cháy trong nhà là tôi cầm theo và chạy chạy đến nơi thực hiện có bước giống như bên công an đã tuyên truyền.
Dập tắt đám cháy cũng không để lây lan. Địa bàn vùng sâu vùng xa, địa hình hiểm trở, nhưng 7 trên 7 thôn của xã Trơm đã có điểm chữa cháy công cộng.
Bà con được hướng dẫn, được thực hành, được trang bị nhiều kỹ năng xử lý khi cháy nổ xảy ra.
Khó khăn nhưng bằng rất nhiều nỗ lực, lực lượng công an xã đã bám cơ sở cùng người dân tháo gỡ và giữ yên địa bàn.
Bằng mọi cách để thực hiện làm sao để đến cuối năm 2023 này thì là ít nhất một người trong hộ gia đình đó được trang bị kiến thức kỹ năng về phòng cháy cháy.
Khi một người trong gia đình được trang bị kiến thức kỹ năng về phòng cháy cháy bởi cơ quan có thẩm quyền hoặc là bởi các cơ quan chuyên môn có năng lực.
Có kiến thức kỹ năng đó thì nên về phổ biến cho các thành viên còn lại trong gia đình mình để cùng biết, để cùng thực hiện.
Và điều đặc biệt nữa là trong mỗi hộ gia đình, trong mỗi gia đình cần có cái kế hoạch thoát nạn riêng cho gia đình của mình.
Cái kế hoạch đó là nó đơn giản thôi, ví dụ cháy ở tầng 3 thì người ở tầng 2 di chuyển như thế nào, người ở tầng 4 và tầng 3 di chuyển như thế nào để thoát nạn được.
Và những cái kế hoạch này cần phải phổ biến cho tất cả các thành viên trong gia đình nắm được và để khi có tình huống là chủ động có cái kế hoạch đó trong đầu rồi.
Và lúc đó thì thoát nạn mới an toàn được.
Nâng cao ý thức và kỹ năng phòng cháy chữa cháy cho người dân đang là mục tiêu quan trọng hàng đầu được lực lượng công an các đơn vị địa phương tập trung triển khai.
Với tinh thần đặt sự an toàn tính mạng của người dân lên trên hết, trước hết.
Mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy, điểm chữa cháy công cộng đang tiếp tục được nhân rộng trên toàn quốc và được người dân đồng tình hưởng ứng với những hiệu quả tích cực.
Mục tiêu, mỗi người dân là một chiến sĩ phòng cháy chữa cháy.
Từ đó giảm thiểu đến mức thấp nhất những thiệt hại do hỏa hoạn gây ra.
Thưa quý vị và các bạn, trong công tác phòng cháy chữa cháy, ý thức của mỗi người dân vô cùng quan trọng.
Hãy trang bị cho mình và các thành viên trong gia đình những kỹ năng thoát nạn và xử lý sự cố ngay từ lúc mới phát sinh.
Từ đó giảm thiểu thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Đừng để đến khi có thương vong về người thì câu nói giá như sẽ trở nên quá muộn.
Thưa quý vị và tất cả các bạn, chúng ta thường xuyên học những kỹ năng, kỹ năng cứng, kỹ năng mềm, nhưng đôi khi chúng ta lại quên mất những kỹ năng liên quan đến sinh tồn. Và hôm nay, Xuân Bắc sẽ cung cấp cho các bạn một vài kỹ năng thoát hiểm khi xảy ra hỏa hoạn để chìa khóa cửa ở đúng nơi quy định và dễ lấy. Có sẵn phương án thoát nạn qua cửa chính và cửa phụ để dụng cụ phá dỡ và thang dây gần lối thoát nạn. Nếu nhà bạn không có cửa phụ, phải tính sẵn phương án ra ngoài qua ban công, qua cửa sổ, lên trên tầng, sang nhà kế bên, dùng thang dây hoặc dây leo xuống đất hoặc thoát ra ngoài qua đường mái nhà.
Lưu ý có lối thoát hiểm cho người già và trẻ nhỏ khi ở nhà một mình và hướng dẫn cho tất cả những người trong gia đình bạn được biết.
An toàn cuộc sống của bạn là hạnh phúc của chúng tôi.
Đến đây thì thời lượng của chương trình tuần này cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
xin kính chào và hẹn gặp lại
Hẹn gặp lại vào khung giờ này tuần sau.